Bằng cách nào? Với vận động viên người khuyết tật Trần Đình Sơn, anh đã chọn thể thao để đứng lên, vượt qua những mặc cảm và tìm cho mình một lối đi khác trong cuộc sống. Từ lúc mà tôi chưa theo thể thao thì tôi cũng chỉ là một người khuyết tật bình thường, cũng như bao người.
Khuyết tật khác trên đất nước Việt Nam này có nghị lực có, ý chí có, nhưng mà mình chưa có cái hướng mục tiêu phát triển mình. Từ lúc người ta thể thao thì mình như là được cái ngọn đèn soi sáng giữa ban đêm. May mắn là từ lúc tôi theo thể thao thì từ năm 2012 đến nay cũng gần 10 năm rồi thì tôi cũng đạt được một số thành tích nước ngoài cũng như trong nước.
Qua đấy thì kiếm thêm một số thu nhập cho bản thân cũng như là mang vinh quang về cho Tổ quốc, cũng mang niềm vui về cho gia đình, nhất là cho bố mẹ tôi, những người đã vất vả với tôi rất nhiều.
Là con út trong gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ chàng trai khỏe mạnh, nhanh nhẹn, năm 2007, sau một tai nạn giao thông, bỗng chốc đã khiến chàng thanh niên 21 tuổi khi đó trở thành người khuyết tật.
Vụ tai nạn ập đến bất ngờ đã khiến cho một cánh tay của Trần Đình Sơn không còn lành lặn.
Nhờ sự động viên giúp đỡ của gia đình, bạn bè và người thân, anh đã cố gắng vượt qua những khắc nghiệt của cuộc đời và trở thành vận động viên bơi khuyết tật của đội tuyển quốc gia.
Được bố mẹ sinh ra cũng như bao người khác là cũng mạnh khỏe, sức khỏe ổn định. Sau lớn lên thì cũng được bố mẹ cho đi ăn học. Hết cấp 3 tôi có đi làm cũng phụ giúp bố mẹ. Cuộc sống cứ êm đềm trôi đi. Đến năm 2007, trong một lần mình đi tham gia giao thông thì không may mắn thì mình bị va chạm với một xe khác, thế là mình không may thì mình mất lái và nó húc tông vào cột điện bên đường thì.
Lúc đấy thì mình ngất, đến tối hôm đấy mình tỉnh dậy thì mình mới biết được là tay mình không còn cử động được.
Lúc đấy thì chân mình cũng bị gãy, nhưng mà chân thì trong thời gian nó cũng phục hồi, nhưng mà tay thì kể từ lúc đấy là cũng không còn cử động được nữa.
Năm 2011, Trần Đình Sơn lên Hà Nội tiếp tục học văn hóa và tìm kiếm công việc phụ giúp gia đình.
Thời gian này, nhờ sự giúp đỡ và động viên của một số bạn bè cùng cảnh ngộ, Kình Ngư sinh năm 1986 đã đến với câu lạc bộ thể thao người khuyết tật Hà Nội.
Chính nhờ thể thao mà Trần Đình Sơn đã vượt qua mặc cảm, tìm thấy cho mình nguồn vui, trở thành tấm gương tiêu biểu về ý chí, nghị lực vươn lên.
Hăng hái tham gia trong tập luyện và thi đấu. Tôi và anh Trần Đình Sơn thì cũng gặp nhau cũng là một.
thời gian này nhờ sự giúp đỡ và động viên của một số bạn bè cùng cảnh ngộ kỳnh ngư sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu đã đến với câu lạc bộ thể thao người khuyết tật hà nội
Chú bảo phải cố gắng đến thử xem thế nào, thì đến câu lạc bộ thể thao khuyết tật thì được nhìn thấy các bạn giống như các anh chị trong đội bơi, giống như trong các đội khuyết tật ấy, thì các anh chị rất nỗ lực cố gắng, nên lúc đấy tôi đến thì đến thấy các anh chị tập luyện như thế thì tạo động lực cho tôi rất lớn. Gần 10 năm gắn bó với môn bơi, khó khăn vất vả tập luyện.
Là thế, nhưng chưa bao giờ kình ngư khuyết tật 34 tuổi này có suy nghĩ rằng anh quyết định việc tham gia câu lạc bộ thể thao người khuyết tật là một sai lầm. Ngược lại.